Tại trường Đại học Nguyễn Tất Thành, thành phố Hồ Chí Minh, báo Diễn đàn Doanh nghiệp và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tổ chức chung kết cuộc thi Khởi nghiệp quốc gia năm hai nghìn mười chín.
Sau 9 tháng phát động, cuộc thi khởi nghiệp quốc gia năm 2019 nhận được sự ủng hộ tham gia nhiệt tình của hàng ngàn bạn thanh niên, sinh viên.
Với hơn 200 dự án đoạt giải cao của 33 trường đại học cao đẳng.
Của 46 tỉnh thành được tuyển chọn từ các cuộc thi trên cả nước đã gửi về ban tổ chức.
Trải qua ba vòng chấm loại và cố vấn hoàn thiện dự án.
Ban giám khảo đã chọn ra 6 dự án có điểm cao nhất vào chung kết cuộc thi khởi nghiệp quốc gia năm 2019.
Đó là dự án IBOT, giải pháp tự động hóa bán hàng, sản xuất cua lột theo quy mô liên kết chuỗi bền vững.
Sản xuất snack dinh dưỡng cao từ phụ phẩm cá da trơn.
Sasa, nền tảng giải trí tư duy gắn kết, Thanh Long sinh thái trồng trên vùng ngập mặn và Snap.vn.
Ban giám khảo sẽ chọn ra 3 dự án xuất sắc nhất để trao giải và chào mời đầu tư.
Cam kết sẽ triển khai thực tiễn tại Festival Khởi nghiệp năm 2019.